Tới cuộc sống của người dân trong bối cảnh chúng ta đang đặt nhiều kỳ vọng vào chính sách thích ứng linh hoạt, sống chung an toàn với ncov.
Theo đó, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Nhận định tình hình dịch covid mười chín tại Hà Nội có một số điểm phức tạp khi thành phố là trung tâm đi lại.
Nhiều người dân từ vùng có dịch trở về.
Khi quyết định mở cửa, nới lỏng chính sách để sống chung an toàn với SARS-CoV-2.
Chúng ta cũng phải chấp nhận việc các f sẽ xuất hiện trong cộng đồng, ông nói.
Ông Phu, nhiều người dân có nhu cầu đã trở về quê hương từ vùng dịch sau thời gian dài giãn cách.
Những người này có thể nhiễm ncov và lây cho gia đình, những người xung quanh nếu không được quản lý tốt.
Ngoài ra, chúng ta còn xuất hiện tình trạng chủ quan, tập trung đông người.
Không thực hiện tốt 5K sau khi xã hội được nới lỏng.
Vị chuyên gia này đánh giá, Hà Nội hiện vẫn có thể kiểm soát được tình hình.
Tuy nhiên, công tác phòng chống dịch nhìn chung sẽ gặp nhiều vất vả hơn giai đoạn trước.
Theo thống kê của tiểu.
Ban điều trị, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Hà Nội có gần 2 f đang được theo dõi và điều trị.
Tuy nhiên, chỉ có 11 trường hợp phải thở oxy và 4 ca thở máy.
Kết quả này đi kèm với tỷ lệ bao phủ vaccine phòng covid mười chín khá cao của thủ đô.
Sở Y tế cho biết, thành phố đã đạt tỷ lệ người dân trên 18 tuổi sống trên địa bàn.
Được tiêm một liều vaccine là 93,3%, mũi hai là.
Tỷ lệ bao phủ hai mũi vaccine.
Với người trên 50 tuổi và 65 tuổi cũng lần lượt là 84% và.
Trước đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội từng lý giải một trong những nguyên nhân.
Khiến thành phố chưa tổ chức cách ly tại nhà.
Đến từ việc thủ đô vẫn đủ nguồn lực để tổ chức cách ly tập trung.
Tiến sĩ Thú Anh chia sẻ, các F1 không chỉ sống vì covid mười chín.
Những người này còn có thể đang mắc các bệnh lý khác và phải chịu những hậu quả nặng nề vì covid mười chín.
Như không điều trị.
Kịp thời, thiếu thuốc uống trong quá trình cách ly.
Theo vị chuyên gia này, trong thời gian cách ly tập trung đông người.
Các F1 thậm chí có khả năng mắc một số bệnh truyền nhiễm khác như viêm phổi.
Lao kháng thuốc, sởi, sốt xuất huyết.
Bên cạnh đó, khi số lượng F1 tăng cao, các cơ sở cách ly tập trung được thành lập vội vàng.
Để đáp ứng có thể sẽ không đảm bảo đủ đồ ăn, thức uống, nhà vệ sinh chung.
Hoặc thiếu sự sạch sẽ, nước nóng.
Ngoài ảnh hưởng tới sức khỏe thể chất, người dân còn chịu những tác động không nhỏ.
Về tinh thần.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát nhiễm khuẩn Hà Nội.
Cũng khẳng định nguy cơ lây nhiễm chéo tại các khu cách ly tập trung là rất lớn và rõ ràng.
Không chỉ vậy, việc này còn tạo cho người dân tâm lý lo lắng, thậm chí xuất hiện hành vi chống đối.
Tình trạng lây nhiễm chéo trong khu cách ly là rất rõ ràng và đã xảy ra.
Nguyên nhân dễ thấy nhất là chúng ta không đủ điều kiện để đảm bảo an toàn trong khu cách ly tập trung.
Tình trạng 4 đến 5 người cách ly trong cùng một phòng.
Vẫn rất phổ biến.
Khi đó, một người nhiễm ncov có thể nhanh chóng lây cho những thành viên còn lại trong phòng.
Vị chuyên gia này giải thích.
Phó giáo sư Hùng cũng nhấn mạnh, trong bối cảnh thích ứng linh hoạt.
Sống chung an toàn với SARS cov hai, chúng ta cần phát huy tối đa vai trò của người dân.
Tuy nhiên, việc cách ly tập trung lại không phải giải pháp tối ưu cho mục tiêu này.
Ngoài ra, tiến sĩ Nguyễn Thù Anh cũng cho rằng Hà Nội cần sẵn sàng cho việc xử lý.
Các hệ lụy về mặt kinh tế cho thành phố.
Nếu vẫn giữ nguyên những quy định này, thành phố có lẽ sẽ cần chuẩn bị rất nhiều điều.
Trước tình trạng tăng chi cho các biện pháp phòng chống dịch cực đoan.
Nhưng thiếu hiệu quả thay vì đầu tư phục hồi kinh tế.
Một làn sóng di dân gây đứt gãy những chuỗi cung ứng và lao động tương tự thành phố Hồ Chí Minh vừa qua.
Hay chuỗi sản xuất, lưu thông hàng hóa có thể bị kéo lệnh khỏi Hà Nội.
Vị chuyên gia này kết luận, trong thời gian tới, Bộ Y tế đang đề nghị các địa phương cho ý kiến.
Về thời gian cách ly y tế với f một.
Một là người đã tiêm vaccine hoặc khỏi covid mười chín.
Cụ thể, những người đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử.
Hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền.
Liều cuối cùng tiêm trong thời gian ít nhất 14 ngày và không quá 12 tháng.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm được xác định là f một.
Có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Thực hiện cách ly y tế tại nhà, nơi lưu trú bảy.
Ngày, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày tiếp theo.
Và nghiêm túc thực hiện thông điệp 5K.
Những người tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín, thẻ vàng trên sổ sức khỏe điện tử.
Hoặc giấy chứng nhận tiêm chủng của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Liều cuối cùng tiêm trong thời gian ít nhất 14 ngày, tính đến thời điểm được xác định là F1.
Thực hiện cách ly y tế 10 ngày, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Nơi lưu trú trong thời gian 7 ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Với những người chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín, thực hiện cách ly y tế 14 ngày.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong mười bốn ngày tiếp theo.
Và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Báo cho cơ quan y tế nếu có dấu hiệu bất thường, ho sốt, khó thở, đau rát họng.
Đồng thời, những người này cũng phải thực hiện xét nghiệm sars cov hai.
Bằng phương pháp real time pcr mẫu đơn ba lần.
Lần một khi bắt đầu thực hiện cách ly, lần hai là vào ngày thứ bảy và lần ba vào ngày thứ 13.
Thành phố Hà Nội đang có phương án phù hợp nhất cho tình hình dịch hiện tại và sắp tới.
Quan trọng hơn hết vẫn là ý thức của người dân trong việc phòng chống dịch bệnh.